Thời gian gần đây, mỗi ngày có hàng trăm lượt xe tải chở cồng kềnh lưu thông trên tuyến quốc lộ 26 hướng từ tỉnh Đắk Lắk đi Khánh Hòa.
Những xe tải này đang gây mất an toàn đối với người tham gia giao thông nhưng vẫn ngang nhiên hoạt động.
Xe tải chở gỗ, chở mía từ thị trấn đi ra quốc lộ, ì ạch leo lên dốc.
Chỉ nhìn qua cũng có thể thấy những chiếc xe tải này đang chở số lượng hàng vượt quá khổ của thùng xe, đặc biệt là các xe chở mía.
Đây là tình trạng thường diễn ra trên quốc lộ 26, đi từ vùng nguyên liệu mía thuộc hai huyện Eka và huyện Madurak về nhà máy đường Khánh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Những xe này đang gây mất an toàn đối với người tham gia giao thông và người dân dọc hai bên đường quốc lộ.
chỉ nhìn qua cũng có thể thấy những chiếc xe tải này đang chở số lượng hàng vượt quá khổ của thùng xe đặc biệt là các xe chở mía từ thị trấn đi ra quốc lộ ý ạch leo lên dốc
những xe này đang gây mất an toàn đối với người tham gia giao thông và người dân dọc hai bên đường quốc lộ ý ạch leo lên dốc

Cùng thực hiện. Quốc lộ 26 là tuyến giao thông huyết mạch nối liền hai tỉnh Đắk Lắk và Khánh Hòa. Với chiều dài gần 200 km, đây là tuyến đường có ý nghĩa rất lớn trong sự phát triển kinh tế xã hội giao thông của vùng Tây Nguyên.
Mỗi ngày, hàng trăm chuyến xe quá khổ quá tải ngang nhiên lưu thông trên quốc lộ 26 đã khiến mặt đường xuống cấp và gây mất an toàn giao thông nghiêm trọng cho người tham gia giao thông.